Thành phố Hà Nội vừa có văn bản chỉ đạo có các giải pháp đảm bảo giao thông cho người dân đi lại dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Trong đó lần đầu tiên chỉ đạo cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông chủ động tạm dừng thu phí, xả trạm để giải tỏa phương tiện khi ùn tắc kéo dài.
Văn bản của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu Sở Giao thông Vận tải, Công an thành phố chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Trong đó có cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông và các đơn vị có liên quan, chủ động có phương án điều tiết phân luồng hợp lý.
Hướng dẫn phương tiện lưu thông an toàn, thông suốt, chú trọng các khu vực có nguy cơ cao dẫn tới tai nạn.
Ùn tắc giao thông, nhất là trên các trục chính ra vào Hà Nội, các tuyến quốc lộ, các đầu mối giao thông trọng điểm.
Các địa điểm du lịch, khu vui chơi giải trí, các bến xe, bến tàu, nhà ga, các điểm đang thi công.
Đồng thời, tập trung thanh tra, tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy.
Chú ý các hành vi là nguyên nhân trực tiếp dẫn tới tai nạn giao thông, ủn tắc giao thông.
Trước đó, Thủ tướng Chính phủ đã có công điện chỉ đạo về việc bảo đảm trật tự, an toàn giao thông.
Phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5.
Trong đó yêu cầu các trạm thu phí BOT phải chủ động xả trạm khi có ùn tắc kéo dài.